Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn công tác đã tới thăm và làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Tuyên Quang.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương và đánh giá cao những kết quả.
Mà tỉnh Tuyên Quang đã đạt được trong thời gian qua.
Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh, tỉnh Tuyên Quang cần tiếp tục quan tâm chỉ đạo thực hiện 4 phong trào thi đua do Thủ tướng phát động.
Phong trào thi đua xây dựng nông thôn mới, phong trào giảm nghèo bền vững, phong trào doanh nghiệp Việt Nam hội nhập phát triển.
Phong trào cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở, thực hiện tốt chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về vận động cán bộ công chức viên chức học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tặng học bổng bánh trung thu cho trẻ em.
Tặng sách tham khảo cho học sinh và 5 thư viện trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.